Quy định này nhằm bảo vệ người dân không rời khỏi lưới an sinh của nhà nước.
Bà Hoàng Thị Xuyên năm nay gần 70 tuổi, công tác ở Hợp tác xã Nông nghiệp xã Vạn Điểm từ năm 1990.
Tuy nhiên, đến năm 2003 mới có quy định về tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc cho những người làm việc ở hợp tác xã.
Từ năm 2003 đến năm 2017, bà Xuyên tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc được 14 năm.
Nhưng chưa đủ 20 năm, còn thiếu khoảng 5 năm nữa.
Bà Xuyên mới đủ điều kiện để được hưởng lương hưu.
Nhạy bén nắm bắt tình hình qua rà soát danh sách các đối tượng trên địa bàn xã.
Bảo hiểm xã hội huyện Thường Tín, đoàn thể hội viên xã Vạn Điểm đã đến nhà tuyên truyền vận động.
Bà Xuyên tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện theo hình thức đóng tiền một lần cho số năm còn thiếu để hưởng lương hưu.
Tôi thấy là chính sách của nhà nước mà đưa ra thế này là rất là.
Như thế này là đã tạo điều kiện để chúng tôi yên tâm.
Tế để khám chữa bệnh. Đối với cả một số những người tham gia bây giờ thì có những người họ mong muốn là chẳng hạn như là đối với họ đã tham gia 5 năm mà được đóng, có những năm còn thiếu, bởi vì là cái số lượng người mà khi vẫn đã gần về tuổi già, chẳng hạn như những người năm nay 50 tuổi hoặc 55 tuổi thì họ mới nghĩ tới cái việc.
Thì họ đã hết cơ hội tham gia. Thì cái này nếu mà chính sách nhà nước mà có thể thêm được cái phần này nữa.
Thì mở rộng thêm phần này nữa thì sẽ chắc chắn sẽ thu hút được hơn.
Còn hiện nay thì cũng đánh giá thì mặc dù nhà nước đã đưa ra nhiều các chính sách ưu đãi.
Ưu việt nhưng cũng vẫn chưa hấp dẫn lại để cho thu hút được người lao động tham gia.
Ông Nguyễn Văn Toản ở huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội, năm nay 64 tuổi.
Trước đây công tác ở Ủy ban Nhân dân xã Bình Phú, đã tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc được 13 năm.
Tuy nhiên, khi đến tuổi nghỉ hưu, ông lại bị thiếu 7 năm tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Thì mới được hưởng chế độ hưu trí.
Ông Toản rất trăn trở khi chưa đóng đủ số năm tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Để được hưởng chăm sóc sức khỏe khi về già.
Tôi cũng đã lên bảo hiểm xã hội của huyện Thạch Thất.
Được cán bộ và được các nhân viên.
Chuyên môn cũng có tư vấn và cũng có những cái mà động viên.
Và cũng đồng thời là và tiếp tục được cho bản thân tôi được đóng tự nguyện 7 năm.
Để tôi đủ với cái thời gian là 20 năm để được hưởng lương hưu.
Thấy điều này là cũng rất là phấn khởi.
Mình suy nghĩ trăn trở trước bao nhiêu thì hiện tại là ý của mình đã đạt được rồi.
Việt Nam có khoảng trên 30 triệu lao động phi chính thức.
Trong đó khoảng trên 90% không tham gia loại hình bảo hiểm nào.
Dẫn đến tình trạng lọt lưới an sinh ở một bộ phận không nhỏ người lao động.
Điều này đồng nghĩa với việc họ phải chịu rất nhiều thiệt thòi.
Vì không được bảo vệ đầy đủ trong hệ thống pháp luật về lao động.
Trong khi đó, lao động khu vực phi chính thức hiện đang giữ vị trí.
Vai trò quan trọng đối với tăng trưởng kinh tế, tạo việc làm, tăng thu nhập, giảm nghèo.
Vì vậy, bảo vệ người dân không rời khỏi lưới an sinh là nhiệm vụ quan trọng của ngành bảo hiểm xã hội.
Dự thảo luật bảo hiểm xã hội sửa đổi đang hướng tới tăng quyền lợi cho người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Theo hướng hỗ trợ chế độ thai sản cho phụ nữ khi sinh con với số tiền 2 triệu đồng.
Giảm số năm đóng từ 20 năm xuống còn 15 năm để người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện có điều kiện được hưởng lương hưu.
Việc sửa đổi luật bảo hiểm xã hội là một trong những bước đi quan trọng để hoàn thiện hệ thống an sinh xã hội.
Bảo vệ các quyền lợi cho người dân khi tham gia.